Nơi làm dịch vụ kinh doanh của mình. Gần 70 nam nữ thanh niên tại Bắc Giang đã dùng quán karaoke để bay lắc, phê ma túy.
Test nhanh đã có tới 49 nam nữ cho kết quả dương tính với ma túy.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, khi lực lượng công an bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Ozone.
Phát hiện bên trong có hàng trăm thanh thiếu niên đang tụ tập hát nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Qua kiểm tra, phát hiện hàng chục gói bột màu trắng và viên nén màu hồng.
Được các đối tượng vứt vương vãi xuống nền nhà.
Qua test nhanh cũng phát hiện 145 người dương tính với ma túy.
Cái hiện tượng mà các giới trẻ, đặc biệt là trẻ hóa đội ngũ.
Học sinh sinh viên của chúng ta trong các nhà hàng, quán bar, karaoke, vũ trường.
Thì có thể nói là chúng ta lý giải cái này vấn đề về cung cầu.
Bởi vì đến những chỗ này thì hầu hết là những cái đối tượng các em ở độ tuổi đó.
Thì hay đến tổ chức sinh nhật, rồi sinh hoạt các văn hóa văn nghệ.
Rồi tham gia các hoạt động đoàn thể.
Và đây là những cái mà thường thường thì sau những hoạt động chính.
Thì là các nhóm, các tốp, các em hay tổ chức đến quán bar, karaoke.
Sau những cái giờ mà bắt đầu khuya để ca hát thì vui chơi rồi nhảy nhót.
Nhưng mà trong đó thì nó có cái sự lạm dụng và cái định hướng sai về cái sự hiểu biết của các em.
Đó là khi mà mình sử dụng thêm những cái chất kích thích này.
Hoặc các em là bị động trong quá trình mà do một trong những người trong nhóm sử dụng.
Nhưng các em là cũng bị bị động bởi vì do những đối tượng đó nó đưa cho.
Nhưng mà mình không biết hết được cái tác hại đó là ma túy và gây ảnh hưởng gây nghiện.
Và do đó thì các em dễ bị cám dỗ và đưa vào cái tình trạng là sử dụng trái phép.
Và dần dần.
Thì sẽ bị lệ thuộc và bị nghiện.
Trong thời gian vừa qua, trên cả nước đã có rất nhiều nhà hàng, quán bar, vũ trường, khách sạn, quán karaoke.
Để xảy ra tình trạng khách hàng dùng những địa điểm trên để sử dụng ma túy theo nhóm, hội.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an nhận định.
Vì lợi nhuận, đã có không ít chủ nhà hàng, quán bar, vũ trường, khách sạn, quán karaoke.
Dù biết khách hàng của mình sử dụng ma túy, tuy nhiên đã cố tình làm ngơ.
Theo.
Theo tôi là mạnh mẽ nhất vẫn là phải quy định về cái trách nhiệm của người kinh doanh.
Tại những cái điểm quán bar, karaoke và vũ trường, rồi cái chính quyền sở tại ở cái nơi đó.
Bởi vì đây là cái thời điểm mà người ta phát hiện ngay cho con người vào vui chơi giải trí lành mạnh.
Hay là có cái dấu hiệu về sử dụng trái phép chất ma túy.
Người ta có những cái trách nhiệm với xã hội, trách nhiệm với phòng chống tội phạm.
Người ta ngăn ngừa ngay cái hành vi đó.
Chứ còn nếu như mà chúng ta lan tỏa cái trách nhiệm phòng chống ma túy này ra xa hơn.
Đó là giáo dục của nhà trường, rồi sự quản lý của gia đình, rồi các đoàn thể.
Thì tôi nghĩ là cái hiệu quả của nó sẽ chậm hơn.
Bởi vì cái ma túy thì chúng ta chỉ làm quen sử dụng có một lần.
Nó đã có thể là gây nên cái triệu chứng thèm, sau đó là sử dụng lần thứ hai, lần thứ ba.
Thì gây nghiện thì cái nhà trường, gia đình và xã hội, các đoàn thể chắc chắn là không kịp thời.
Bằng cái chính những cái nơi mà kinh doanh cả này.
Chúng ta phải quy trách nhiệm và xử phạt mạnh mẽ hơn nữa.
Và tiến tới đóng cửa, hạn chế việc cấp phép những cái này thì theo tôi.
Đấy là cái ưu tiên trong cái giai đoạn hiện nay.
Để ngăn chặn vấn nạn sử dụng ma túy, nhất là ma túy đá trong giới trẻ.
Ngoài đấu tranh với tội phạm mua bán, tàng trữ, sử dụng.
Thì quản lý chặt địa bàn, xử lý nghiêm đối với những tụ điểm như quán bar, vũ trường, khách sạn, quán karaoke.
Để xảy ra tình trạng khách hàng sử dụng ma túy là điều cần thiết.
Bởi chính những địa điểm vui chơi biến tướng này mà nhiều bạn trẻ không làm chủ được mình.
Đã xa đà vào con đường nghiện ngập với ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Con Tum vào ngày hôm nay vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Y Thêu.
Trú tại xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua tin tố giác của một số người dân trên địa bàn tố cáo Y Thêu đưa ra thông tin cần tiền gấp.
Để đáo hạn ngân hàng và hứa trả hoa hồng hàng tháng với lãi suất cao.
Tin lời của Y Thêu, bà Trần Thị Mỹ Lệ và Trần Thị Đức cùng chú tại thôn đã tin tưởng cho Y Thêu vay nhiều lần.
Với tổng số tiền lên đến 930 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi vay được tiền, Y Thêu đã sử dụng vào mục đích cá nhân và không có khả năng chi trả.
Sau khi xin tiền của mẹ không được, đối tượng Nguyễn Công Hậu sinh năm 1995.
Ở phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An của tỉnh Bình Dương đã dùng dao khống chế mẹ để cướp 110.000 đồng.
Đối tượng đã bị công an thị xã Thuận An tạm giữ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 13 tháng 9.
Xin tiền của mẹ ruột mình là bà Dương Thị Ánh nhưng bà Ánh không cho.
Tức giận, Hậu la mắng to tiếng với mẹ.
Vào thời điểm này, bà Ánh sang nhà em trai của mình ở gần đó để nhờ giúp.
Thế vậy Hậu lấy một con dao Thái Lan kề vào gáy của bà Ánh để khống chế và gây thương tích cho bà Ánh.
Khi thấy mẹ ngã xuống sàn, Hậu xông tới lấy được 110.000 đồng trong túi rồi bỏ trốn.
Được biết Hậu là đối tượng nghiện ma túy mới đi cai nghiện bắt buộc về địa phương.
Công an tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục điều tra vụ nổ súng do tranh chấp đất xảy ra.
Trên địa bàn xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 9.
Bà Nguyễn Thị Luấn, 62 tuổi, trú tại phường Nghĩa Thành, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Thuê một nhóm gồm 11 người đến khu vực vườn cây cao su ở tiểu khu 1657 thuộc xã Quảng Sơn.
Để tranh chấp đất với ông Trương Đình Nở, 60 tuổi, trú cùng địa phương.
Tại đây người là do bà Là thuê đã cãi nhau với nhóm người làm thuê cho ông Nở rồi xảy ra xô xát.
Những người bên phía bà Luấn đã dùng súng bắn đạn cao su bắn về phía nhóm người của ông Nở.
Vụ việc đã khiến anh Phạm Phi Long, 20 tuổi, trú tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk bị thương ở tay.
Sau đó anh Long được mọi người đưa đi cấp cứu, còn nhóm người do bà Luấn thuê rời khỏi hiện trường.
Hiện công an đang tạm giữ một người trong nhóm làm thuê của bà Luấn là Đoàn Thanh Quang, 37 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Nông để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan công an thành phố Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Khám xét nơi ở và bắt tạm giam đối với nam bác sĩ Lê Quang Huy Phương, khoa da liễu của Bệnh viện Trung ương Huế.
Liên quan đến hành vi hiếp dâm và cố ý gây thương tích đối với nữ điều dưỡng.
Theo cơ quan công an tp Huế, vào khoảng 10 h 30 phút ngày 17 tháng 9.
Lê Quang Huy Phương liên hệ với một người đồng nghiệp yêu cầu nữ nhân viên điều dưỡng sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế, mang một liều thuốc làm đẹp đến phòng 203 nhà B khu tập thể Đống Đa, tp Huế.
Cho Lê Quang Huy Phương.
Khi nữ nhân viên này mang thuốc đến thì Lê Quang Huy Phương mở phòng cho chị vào và sau đó chốt cửa lại.
Tại đây, Lê Quang Huy Phương đã có hành vi dùng vũ lực, lời nói nhằm để hiếp dâm và đánh đập nạn nhân gây nhiều thương tích, phải nhập viện cấp cứu. 13.000.
Bao thuốc lá điếu nhập lậu đang trên đường vận chuyển đã bị lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Và Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng bắt giữ vào.
Rạng sáng ngày hôm nay tại khu vực biên giới thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai người đàn ông đang vác hai bao tải từ bên kia biên giới vào nội địa.
Khi yêu cầu dừng lại để kiểm tra thì các đối tượng đã vứt các bao hàng thoát thân.
Tiến hành kiểm tra tìm kiếm khu vực xung quanh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thêm 7 bao tải được giấu trong các bụi cây.
Qua kiểm đếm, trong mỗi bao tải dứa có 3 thùng bìa cát tông.
Bên trong mỗi thùng cát tông có chứa 50 cây thuốc lá nhãn hiệu Lotus.
Tổng số là 13.500 bao.
Tất cả số thuốc lá trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Nghi vấn được nhập lậu từ Trung Quốc và Việt Nam.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cháy lớn tại siêu thị điện máy Hoàng Gia, đường Lê Hồng Phong, thành phố Hải Phòng.
Phản ứng trái chiều trong dư luận Mỹ về việc luận tội Tổng thống Donald Trump.
Chiều tối ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại siêu thị điện máy Hoàng Gia số 11 đường Lê Hồng Phong, thành phố Hải Phòng.
Do bên trong siêu thị có nhiều đồ điện tử nhựa nên đám cháy đã lan rất nhanh.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy cử 5 xe chuyên dụng cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Đến 18 h 30 phút đám cháy vẫn chưa được dập tắt, lửa vẫn cháy lớn và thiêu rụi hoàn toàn siêu thị.
Hiện lực lượng chữa cháy tập trung chống cháy lan và bơm nước vào khu vực bên trong siêu thị.
Chưa có thông kê thiệt hại về người và tài sản.
Được biết, siêu thị điện máy Hoàng Gia hoạt động từ năm 2014 với diện tích trên 500 m2.
Chuyên cung cấp các sản phẩm điện tử chính hãng.
Ngày hôm nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long vẫn đang tích cực tổ chức tìm kiếm nạn nhân bị mất tích.
Trong vụ va chạm giao thông đường thủy xảy ra vào khoảng 20 h ngày 24 tháng 9 trên tuyến sông Trà Ngoa.
Thuộc xã Trà Côn, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Theo các nhân chứng, vào thời điểm trên, anh Dương Minh Tiến, 38 tuổi, trú tại xã Nhơn Bình, huyện Trà Ôn.
Điều khiển ghe chở vật liệu xây dựng đi cùng hai người khác chạy theo hướng từ xã Trà Côn về xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn.
Khi đến đoạn sông Trà Ngoa thuộc ấp Trà Ngoa, xã Trà Côn, huyện Trà Ôn.
Thì va chạm với một ghe chở đá lưu thông theo chiều ngược lại.
Sau khi va chạm, anh Tiến bị ngã rồi rơi xuống sông mất tích.
Sau khi tiếp nhận thông tin trên, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã điều động 15 cán bộ chiến sĩ cùng hai xe chuyên dụng xuống hiện trường.
Phối hợp cùng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Trà Ôn hỗ trợ công tác tìm kiếm.
Do thời điểm nạn nhân bị rơi xuống sông là lúc thủy triều dâng cao, rất khó tìm kiếm.
Nên nạn nhân vẫn chưa được tìm thấy.
Mặc dù là tuyến đường liên xã nhưng hàng ngày hàng trăm lượt xe có tải trọng lớn.
Chở vật liệu xây dựng lưu thông qua lại.
Ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân tại xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Dù chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đã có nhiều giải pháp.
Tuy nhiên gần 10 năm nay thì hàng chục hộ dân dọc hai bên đường.
Vẫn phải sống trong cảnh bụi bẩn và mất an toàn giao thông.
Gần 10 năm nay, gia đình bà Nguyễn Thị Vân và hàng chục hộ dân sống hai bên tuyến đường.
Liên xã Trường Xuân, Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Phải sống trong cảnh.
Nhà luôn khóa trái cửa do bụi bẩn.
Dù vẫn được tu sửa hàng năm.
Tuy nhiên, việc lưu lượng xe trọng tải lớn chở vật liệu xây dựng.
Tại các mỏ đá qua lại thường xuyên.
Khiến tuyến đường dài chưa đến 10 km này.
Luôn chi chít ổ voi, ổ gà.
Gây khó khăn và nguy cơ tai nạn giao thông.
Vẫn luôn rình rập khi người dân qua lại trên tuyến đường này.
Thời gian vừa qua thì lực lượng đội cảnh sát giao thông công an huyện Quảng Ninh.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Thường xuyên nhắc nhở.
Tuyên truyền cho lái xe.
Các phương tiện không được chở vượt quá tải trọng của xe.
Và nhắc nhở các lái xe là chạy chậm đi qua các địa bàn khu đông dân cư.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Huyện đã chỉ đạo xã các phòng chức năng.
Làm việc các doanh nghiệp và yêu cầu của doanh nghiệp.
Phải thực hiện một số nhiệm vụ.
Thứ nhất là phải tưới nước để hạn chế bụi.
Thứ hai là khi cái đường hư hỏng nặng.
Thì phải có trách nhiệm lưu lại.
Để bảo đảm cái tương đối.
Trong đi lại.
Để hạn chế cái ô nhiễm.
Con chúng tôi đã đề nghị tỉnh.
Hỗ trợ kinh phí tu sửa.
Đồng thời thì đã khảo sát một tuyến đường.
Đi ra tránh khỏi khu dân cư.
Và khu du lịch tâm linh núi Thần Linh của huyện.
Để các xe vận chuyển vật liệu xây dựng.
Sẽ đi theo tuyến đường này.
Cũng trên tuyến đường này.
Có 3 trường học từ mầm non đến trung học.
Vào giờ cao điểm, lượng học sinh đi lại rất đông.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Do đó, các ngành chức năng.
Của tỉnh Quảng Bình cần sớm.
Có biện pháp khắc phục.
Cũng như phương án giải quyết triệt để.
Nhằm đảm bảo an toàn cho bà con.
Sinh sống ở dọc hai bên đường.
Và an toàn giao thông trên toàn tuyến.
Thưa quý vị và các bạn.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương.
Tổ chức hội thảo khoa học về công tác đảm bảo.
An ninh quốc phòng ở vùng dân tộc thiểu số.
Và miền núi.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương.
Về tổng kết nghị quyết số 24.
Về công tác dân tộc và chỉ thị số 45.
Của Ban Bí thư về một số công tác.
Đồng bào dân tộc ở vùng dân tộc thiểu số.
Miền núi và biên giới.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Dự hội thảo còn có đại diện lãnh đạo.
Các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo chính quyền.
Một số địa phương, đại diện lãnh đạo.
Công an các đơn vị có liên quan.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung.
Phân tích làm rõ một cách sâu sắc.
Toàn diện các vấn đề về đảm bảo an ninh quốc phòng.
Vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Đánh giá thực chất toàn diện tình hình.
Kết quả công tác đảm bảo an ninh quốc phòng.
Ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Công tác ban hành giám sát.
Thực hiện chính sách pháp luật phát triển kinh tế xã hội.
Văn hóa, góp phần đảm bảo an ninh quốc phòng.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Công tác vận động, phát huy vai trò.
Của các thành phần xã hội ở vùng dân tộc thiểu số.
Đảm bảo khối đại đoàn kết dân tộc.
Xây dựng vững chắc thế trận an ninh nhân dân.
Và quốc phòng toàn dân.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị.
Ban biên tập, tổ thư ký hội thảo.
Tiếp tục nghiên cứu các nội dung của hội thảo.
Để bổ sung vào báo cáo tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 24.
Và 25 năm thực hiện chỉ thị số 45.
Bên cạnh đó, đồng chí nhấn mạnh.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Cần tiếp tục làm tốt các mặt công tác đã đạt được.
Chủ động làm thất bại mọi âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Và các loại tội phạm.
Kết luận tại hội thảo, Thượng tướng Bùi Văn Nam khẳng định.
Hội thảo đã đạt được mục tiêu yêu cầu đề ra.
Bày tỏ sự đồng tình.
Ghi nhận những ý kiến chỉ đạo sát sao.
Của đồng chí Trương Thị Mai tại hội thảo.
Đồng thời nêu rõ thời gian tới.
Đảng ủy Công an Trung ương sẽ nghiên cứu.
Tiếp thu các ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Tham dự hội thảo để làm sâu sắc hơn.
Báo cáo tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 24.
Và 25 năm thực hiện chỉ thị số 45.
Nhằm tiếp tục thực hiện tốt công tác đảm bảo.
An ninh quốc phòng ở vùng dân tộc thiểu số.
Và miền núi thời gian tới.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết thi hành luật.
Phòng chống ma túy năm.
Sửa đổi bổ sung năm 2008.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo các bộ.
Ban ngành trung ương, đại diện các đơn vị trực thuộc.
Bộ Công an và công an các tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị.
Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh, Cục trưởng Cục Pháp chế.
Và cải cách hành chính tư pháp.
Đã trình bày tóm tắt dự thảo báo cáo tổng kết thi hành.
Luật phòng chống ma túy.
Sau khi luật chính thức có hiệu lực.
Các cơ quan đơn vị đã triển khai hết sức nghiêm túc.
Hiệu quả, mang lại nhiều kết quả tích cực.
Trong công tác phòng chống ma túy.
Các đại biểu cũng đã thảo luận và góp ý.
Làm rõ hơn kết quả thi hành luật của các đơn vị.
Những khó khăn vướng mắt trong thực tiễn.
Và kiến nghị đề xuất giải pháp.
Giải quyết các vấn đề còn tồn tại.
Phát biểu tại hội nghị.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, Luật phòng chống ma túy năm 2000 sửa đổi bổ sung năm 2008 đã tạo cơ sở pháp.
Lý cho công tác phòng chống ma túy.
Và kiểm soát các hoạt động hợp pháp.
Liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên, sau hơn 18 năm thi hành.
Các quy định của luật phòng chống ma túy.
Đã bộc lộ những tồn tại thiếu thống nhất.
Với hệ thống pháp luật hiện hành.
Và thiếu những quy định phù hợp với thực tế.
Đặc biệt trong bối cảnh tội phạm ma túy.
Có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc sử dụng ma túy tổng hợp.
Trong thanh thiếu niên tăng nhanh.
Và ngày càng xuất hiện.
Nhiều loại ma túy mới.
Gây rối loạn về tâm thần.
Có kiểm soát.
Thứ hai là vấn đề ma túy.
Thì từ khi chúng ta bắt giữ.
Chỉ một vài lạng.
Bắt giữ chỉ một vài lạng.
Mà hiện nay thì chúng ta bắt giữ.
Hàng trăm bánh heroin.
Có vụ 500 bánh heroin.
Ma túy tổng hợp.
Thì vài chục cân.
Vấn đề ma túy tổng hợp hiện nay.
Đang xuất hiện hiện hữu.
Và dần dần thay thế cho.
Các cái ma túy truyền thống.
Nhưng có một cái mà chúng ta phải hết sức quan tâm.
đó là một cái mà chúng ta phải hết sức quan tâm

Sẵn sàng sản xuất.
Ngay cả trong mỗi nước.
Và Việt Nam chúng ta đã có vài ba vụ.
Và cái thủ đoạn.
Của tội phạm ma túy bây giờ.
Thưa các đồng chí, hết sức tinh vi phức tạp.
Đó là núp dưới danh nghĩa.
Các doanh nghiệp.
Núp bóng doanh nghiệp có đăng ký kinh doanh hẳn hoi.
Đăng ký sản xuất hóa chất.
Nhưng thực chất là.
Là sản xuất ma túy.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng đề nghị.
Các cơ quan của Bộ Công an.
Các cơ quan liên quan.
Cần quan tâm tới một số nhiệm vụ trọng tâm.
Như công tác lập pháp.
Chuẩn bị hồ sơ dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật phòng chống ma túy.
Một cách đầy đủ, đúng tiến độ và chất lượng.
Một số vấn đề khác như.
Quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Công tác cai nghiện.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương.
Các cơ quan chức năng có liên quan.
Cần quan tâm xây dựng và thực hiện nhiều giải pháp.
Để ngăn chặn nguồn cung cấp ma túy.
Hoặc các loại tiền chất để sản xuất ma túy tổng hợp.
Cũng tại hội nghị.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao tặng bằng khen.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện luật phòng chống ma túy.
Năm 2000, sửa đổi bổ sung.
Thưa quý vị, sau hơn một năm sáp nhập.
Thực hiện nhiệm vụ chức năng theo mô hình tổ chức bộ máy mới.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đã triển khai nhiều giải pháp.
Cụ thể nhằm nâng cao hiệu quả công tác.
Quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là ở cấp cơ sở.
Trực tiếp tổ chức tiến hành tuyên truyền.
Hướng dẫn, tạo chuyển biến rõ nét.
Trong nhận thức của nhân dân trong lĩnh vực này.
Từ đó giảm thiểu đến mức thấp nhất.
Nguy cơ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Những hộ kinh doanh cá thể nhỏ lẻ.
Trong các khu dân cư như thế này.
Theo quy định không thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Và có hồ sơ theo dõi.
Đồng nghĩa công tác thanh tra kiểm tra của các cơ quan chức năng.
Cũng bị hạn chế rất nhiều.
Công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Chủ yếu trông chờ vào ý thức của chủ hộ gia đình.
Và thực tế.
Thì rất nhiều người dân chủ quan, lơ là đối với công tác này.
Sau khi lực lượng phòng cháy chữa cháy sáp nhập vào công an.
Các đơn vị địa phương.
Tại Hà Nội, chức năng quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở đã được giao trực tiếp cho đội ngũ cảnh sát khu vực.
Những cơ sở kinh doanh.
Dù là quy mô nhỏ.
Trong các khu dân cư.
Sẽ thường xuyên được lực lượng này hướng dẫn.
Kiểm tra tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố và công an quận.
Đã tổ chức tập huấn.
Nghiệp vụ công tác phòng cháy chữa cháy.
Cho 100% cán bộ chiến sĩ công an phường.
Hai nữa là về cái.
Cấp cơ sở, lực lượng cảnh sát khu vực.
Cũng đã thường xuyên và sát sao với lại.
Cán bộ tổ dân phố và Ủy ban nhân dân phường.
Để xây dựng đội ngũ.
Đó là huy động lực lượng làm bảo vệ dân phố.
Ở cấp cơ sở.
Mỗi địa bàn cụm dân cư đều có một tổ bảo vệ dân phố.
Để túc trực.
Nếu mà có những cái vấn đề mà xảy ra.
vụ cháy nhỏ.
Ở dưới khu dân cư.
Chúng tôi luôn luôn có sẵn sàng lực lượng đấy chúng tôi huy động.
Công an phường là thường xuyên xuống kiểm tra nhắc nhở.
Và tuyên truyền giáo dục.
Cho các hộ dân.
Ở khu vực này.
Là rất tốt.
Nhất là các cái hộ mà kinh doanh.
Kinh doanh hàng dễ cháy.
Qua công tác rà soát nắm tình hình.
Công an thành phố Hà Nội cũng xác định.
Hiện nay tại các quận nội thành.
Do đặc điểm tình hình dân cư.
Mật độ xây dựng các công trình, đường giao thông.
Đặc biệt là các ngõ sâu, phố nhỏ.
Tình trạng người dân tự ý cơi nới.
Gia cố nhà cửa bằng các lồng sắt, chuồng cọp phổ biến.
Nếu xảy ra cháy.
Công tác chữa cháy cứu nạn cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Do đó, việc chủ động phòng ngừa.
Tuyên truyền hướng dẫn tại các khu dân cư.
Nâng cao nhận thức của người dân.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Được xác định là nhiệm vụ hàng đầu.
Công an các phường.
Ngay sau 15 ngày.
Từ khi lễ ra quân của công an thành phố.
Thì anh em đã triển khai.
Và bước đầu đã thiết lập những hồ sơ.
Và cho anh em tiến hành điều tra cơ bản.
Thực hiện cái trách nhiệm của cảnh sát khu vực.
Xuống với nhân dân.
Để mà tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
trước hết là tham mưu cho các vị chính quyền
Thực hiện cái trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo phân cấp.
Cái thứ hai nữa là trực tiếp.
Điều tra cơ bản.
Đối với các loại hình.
Chủ yếu là các hộ dân nhà ở kết hợp kinh doanh.
Các cái xưởng sản xuất xen kẹt.
Trong dân cư có nguy cơ cháy.
Để mà nắm và tuyên truyền.
Hướng dẫn đến nhân dân để thực hiện các biện pháp.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Đội ngũ cảnh sát khu vực.
Tại cơ sở đang phát huy vai trò.
Là lực lượng nòng cốt.
Trực tiếp tuyên truyền, hướng dẫn nhắc nhở người dân.
Các hộ sản xuất kinh doanh.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Mặc dù tình hình cháy nổ.
Thời gian qua có diễn biến phức tạp.
Nhưng so với 6 tháng cùng kỳ năm trước.
Tổng số vụ cháy đã giảm 6,2.
Rõ ràng, công tác quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Nhận thức của người dân với việc phòng ngừa.
Đã có những chuyển biến rõ rệt.